Thưa quý vị, do sai phạm trong công tác quản lý đất đai, tài chính ngân sách tại xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà.
Phan Đình Cương, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã này vừa bị Công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bắt giữ về hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, mặc dù quy hoạch kế hoạch sử dụng đất tại xã Thạch Bằng hàng năm thực hiện không hết, tồn đọng nhiều.
Nhưng vẫn tiếp tục xây dựng quy hoạch mới.
Các điểm quy hoạch này chưa đưa ra đấu giá đất mà thực hiện giao đất có thu tiền sử dụng đất.
Giao đất ở không trong kế hoạch sử dụng đất được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
Giao đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho nhiều hộ gia đình cá nhân không có hộ khẩu tại xã Thạch Bằng.
Từ tháng 1 năm 2020, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Tĩnh đã họp để xem xét thi hành kỷ luật ông Phan Đình Cương với hình thức khai trừ khỏi Đảng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tỉnh Bình Phước vừa bắt khẩn cấp Đoàn Hoàng Nam, Võ Trần Trung Nam và Nguyễn Tiến Công.
Đồng thời tiếp nhận đầu thú Nguyễn Duy Quyền để điều tra làm rõ vụ án mạng khiến một người chết và một người bị thương nặng.
Vào tối 17 tháng 6, Phùng Minh Mẫn điều khiển xe máy chở theo Nguyễn Hoàng Tân trên đường hướng từ thành phố Đồng Xoài về thị xã Phước Long.
Đến khu phố Phước Sơn, phường Phước Bình thì bị bốn thanh niên lạ mặt vượt lên chặn xe.
Sau đó bốn người này dùng hung khí lao vào.
Đâm Tân và Mẫn. Tân bỏ chạy được một đoạn thì gục chết bên lề đường.
Còn Mẫn bị thương nặng được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy, thành phố Hồ Chí Minh.
Qua truy xét, lực lượng công an xác định bốn đối tượng trên là những nghi can trực tiếp liên quan đến vụ án mạng.
Công an huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai đã ngăn chặn thành công một vụ hỗn chiến giữa hai nhóm thanh niên trong đêm, đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, La Thành Long trú tại huyện Bảo Thắng, tỉnh Lào Cai khai nhận.
Do có mâu thuẫn trên mạng xã hội với một thanh niên tên Nguyễn Văn Huy nên đã hẹn nhóm của Huy đánh nhau vào tối ngày 15 tháng 6.
Long đã gọi điện thoại cho nhiều thanh niên khác tụ tập chuẩn bị các loại hung khí để đi đánh nhau.
Khi di chuyển từ khu vực xã Sơn Hà đến khu vực xã Xuân Giao, huyện Bảo Thắng thì bị lực lượng công an phát hiện và giữ được 23 đối tượng.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bảo Thắng tiếp tục điều tra xác minh và làm rõ.
Ngày hôm nay, Công an thành phố Sơn La, tỉnh Sơn La đã chủ trì phối hợp với Công an xã Đoàn Đào, huyện Phù Cừ, tỉnh Hưng Yên phát hiện bắt giữ thành công một đối tượng truy nã nguy hiểm.
Đó là Đoàn Ngọc Huy, chú tại tỉnh Sơn La, bị truy nã về tội cướp tài sản.
Tại cơ quan công an, Huy khai nhận vào khoảng cuối năm 2022, Huy cùng một số đối tượng thực hiện hành vi cướp giật tài sản tại khu vực quận Hà Đông.
Thành phố Hà Nội. Sau khi thực hiện hành vi cướp tài sản, Huy bị công an quận Hà Đông ra quyết định truy nã.
Tuy nhiên, Huy đã bỏ trốn vào khu vực phía Nam, sau đó lẩn trốn lại khu vực biên giới tỉnh Long An, giáp Vương quốc Campuchia.
Mở đầu là các tin tức về an ninh trật tự.
Do sai phạm trong công tác quản lý đất đai, tài chính ngân sách tại xã Thạch Bằng, huyện Lộc Hà, Phan Đình Cương, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã này.
Vừa bị công an tỉnh Hà Tĩnh khởi tố bắt giữ về hành vi lạm quyền trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, mặc dù quy hoạch kế hoạch sử dụng đất tại xã Thạch Bằng hàng năm thực hiện không hết, tồn đọng nhiều, nhưng vẫn tiếp tục xây dựng quy hoạch mới.
Các điểm quy hoạch này chưa đưa ra đấu giá đất mà thực hiện giao đất có thu tiền sử dụng đất.
Giao đất ở không có trong kế hoạch sử dụng đất được Ủy ban nhân dân tỉnh phê duyệt.
Giao đất, cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất cho nhiều hộ gia đình, cá nhân không có hộ khẩu tại xã Thạch Bằng.
Từ tháng 1 năm 2020, Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hà Tĩnh đã họp để xem xét thi hành kỷ luật ông Phan Đình Cương với hình thức khai trừ khỏi Đảng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày hôm nay, Công an tỉnh Bình Phước đã thực hiện lệnh bắt khẩn cấp ba đối tượng Đoàn Hoàng Nam, Võ Trần Trung Nam và Nguyễn Tiến Công.
Đồng thời tiếp nhận đầu thú đối với Nguyễn Duy Quyền cùng chú tại thị xã Phước Long để điều tra làm rõ về vụ án mạng khiến một người chết, một người bị thương nặng.
Vào khoảng 22 h ngày 17 tháng 6, người dân địa phương phát hiện hai nhóm thanh niên hỗn chiến đã khiến Nguyễn Hoàng Tâm tử vong tại chỗ.
Phùng Minh Mẫn cùng chú tại thị xã Phước Long bị thương nặng.
Được người dân đưa đi cấp cứu ngay sau đó. Nhận được tin báo, công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an thị xã Phước Long nhanh chóng có mặt phong tỏa hiện trường, điều tra, truy xét các đối tượng.
Qua điều tra xác định, Mẫn chạy xe máy chở Tân, khi đến đoạn thuộc khu phố Phước Sơn thì bị bốn thanh niên chạy cùng chiều vượt lên chặn xe tấn công.
Lực lượng công an xác định bốn đối tượng này là những nghi can trực tiếp liên quan đến vụ án mạng này.
Vào tối ngày hôm qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp với Công an thành phố Vị Thanh đã bắt quả tang 17 đối tượng nam nữ đang sử dụng trái phép chất ma túy tại quán karaoke trên địa bàn.
Cơ quan công an đã bắt quả tang 17 đối tượng đang sử dụng trái phép chất ma túy tại các phòng hát, đồng thời thu giữ nhiều đĩa, ly thủy tinh chứa các chất nghi là ma túy cùng các vật dụng để sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra, tất cả 17 thanh niên đều dương tính với chất ma túy.
Bước đầu các đối tượng khai nhận sau khi đi đám tiệc về thì rủ nhau thuê phòng karaoke để hát, nhậu nhẹt và cùng nhau sử dụng ma túy.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, tình trạng thanh thiếu niên hút thuốc lá điện tử hiện nay có xu hướng gia tăng và thậm chí đã trở thành trào lưu đối với một bộ phận giới trẻ.
Điều đáng lo ngại là trong một số thuốc lá điện tử lại có chất ma túy gây ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe con người và gây nghiện ma túy.
Phóng sự ngay sau đây sẽ phản.
Ánh tới quý vị và các bạn về vấn đề này.
Đây là một thiếu niên 16 tuổi ở thành phố Bắc Giang.
Chỉ vì thiếu hiểu biết và nghe theo lời dụ dỗ của bạn mà đã thử hút thuốc lá điện tử, khiến bị sốc thuốc, gây co giật, bất tỉnh. Rồi bạn có cho cháu cái bót, xong về cháu hút, xong rồi cháu hút được hai hơi thì.
Cháu không biết gì cả. Thì dậy, lúc dậy biết, lúc tỉnh một tiếng sau tỉnh thì em bảo là bị sốc, nôn hết.
Còn đây là một thiếu niên 16 tuổi trú tại huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang, vừa bị công an thành phố Bắc Giang bắt giữ về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy, được ngụy trang trong thuốc lá điện tử trong tháng 4 vừa qua.
Cơ quan công an đã thu giữ một lọ nhựa bên trong đựng chất lỏng nghi là ma túy, 11 bóp thuốc lá điện tử và một số vật dụng phương tiện có liên quan.
Khám xét khẩn cấp tại nhà đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ thêm một lọ nhựa bên trong đựng chất lỏng nghi là ma túy.
Kết quả giám định cho thấy có 10 pot thuốc lá điện tử đều có ma túy.
Việc sử dụng thuốc lá điện tử có tẩm chất ma túy, ảnh hưởng nghiêm trọng tới sức khỏe con người, tác động tiêu cực đến hệ thần kinh, hành vi, tâm lý và gây nên tình trạng nghiện ma túy cho người dùng.
Với góc độ quản lý của gia đình và nhà trường, theo quan điểm của chúng tôi, đó là phải tạo cho các cháu cái khả năng miễn dịch.
Ở đây nó là cái nhận thức về cái tác hại của ma túy và trong đó có cả các loại ma túy ngụy trang, ma túy mới.
Cái thứ hai là cái việc giáo dục tuyên truyền phải thực chất, thường xuyên để làm sao các cháu nhận thức chủ động, thậm chí là chủ động phát hiện để.
các cháu nhận thức chủ động phát hiện để phối hợp với cơ quan công an đấu tranh triệt phá ngay
Việc hút thuốc lá điện tử có chứa chất kích thích gây nên hậu quả như trên đang là vấn đề báo động.
Việc phòng ngừa ngăn chặn tình trạng mua bán sử dụng thuốc lá điện tử có chứa chất ma túy đang là vấn đề cần phải hành động ngay lúc này để bảo vệ sức khỏe của mỗi người dân, nhất là các thanh thiếu niên hiện nay.
Với quyết tâm chính trị cao nhất, Công an tp Hcm tiếp tục chỉ đạo các đơn vị nghiệp vụ điều tra mở rộng vụ án để xử lý nghiêm triệt để, khách quan toàn diện, không bỏ lọt tội phạm và không làm oan người vô tội.
Ngoài việc trả tự do cho 4 tiếp viên hàng không, cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Hcm đã khởi tố vụ án vận chuyển trái phép chất ma túy và tiếp tục khẩn trương mở rộng điều tra truy xét vụ án.